Tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vụ án nhân tình tàn độc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn gây rúng động dư luận với sự tàn nhẫn của người mẹ kế và sự dửng dưng im lặng của bố ruột cháu VA. Mới đây, gia đình, đặc biệt là mẹ của nạn nhân đã lên tiếng sau những đau đớn khi biết được những gì mà con mình đã phải trải qua trong suốt thời gian dài.
Những hình ảnh được cho là mẹ Va chia sẻ trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Vừa qua, mạng xã hội đã lan truyền hình ảnh về một người phụ nữ mặc áo trắng, gương mặt thất thần, mắt đỏ hoe trong lễ cầu siêu của VA tại chùa Tường Nguyên, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, tại buổi lễ cầu siêu, người phụ nữ trong bức ảnh trên đã khẳng định rằng chị không phải là người nhà của VA.
Qua thông tin báo đài, chị biết được câu chuyện của cháu nên đã đến thắp hương viếng.
Trong buổi lễ cầu siêu, chị không kiềm được xúc động nên đã bật khóc.
Liên hệ với chị Thanh Loan, bác của cháu VA, chị cho biết hai người trên không phải là mẹ và cậu của VA.
Đây không phải là em trai và em gái mình. Tình trạng của mẹ VA trước đó rất suy sụp, bây giờ cũng như thế nhưng tạm ổn một chút, chị Loan cho biết.
Vì sức khỏe như vậy, mẹ của VA không xuất hiện trong lễ cầu siêu của con. Suốt những ngày qua, chị vẫn đang ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Khép lại một năm đầy đau thương mất mát, anh Quang Vinh, bác ruột của cháu gái 8 tuổi tử vong do người tình của bố cố ý gây thương tích, đã gửi lời cảm ơn đến mọi người đã động viên, quan tâm gia đình.
Anh Quang Vinh, bác ruột của cháu VA đã có những chia sẻ đầy xót xa sau mất mát của gia đình.
Năm cũ qua đi để lại biết bao nhiêu nỗi buồn, lòng đau xót tột cùng của những ngày cuối năm.
Nó đã đến bên tôi, bên gia đình, người thân tôi.
Cái điều mà chắc chắn sẽ không thể tha thứ, chấp nhận được rằng cháu tôi VA đã bị chính cha ruột là bị can Nguyễn Kim Trung Thái và người tình Nguyễn Võ Quỳnh Trang cố ý gây thương tích, trút đòn roi dã man dẫn đến tử vong.
Ông chia sẻ.
Theo chia sẻ của anh, mẹ VA đã ngất xỉu nhiều lần khi nghe tin con gái qua đời.
Mẹ ruột của cháu VA được mọi người nhận xét là một người phụ nữ hiền lành, chịu thương chịu khó.
Theo lời kể của anh Vinh.
Còn đi học, chị rất ngoan ngoãn, học giỏi và đỗ vào đại học.
Tốt nghiệp ra trường, chị NTH, em gái anh Vinh, làm ở công ty nào cũng được mọi người yêu thương vì bản chất hiền lành, nhẹ nhàng.
Vậy mà sao ông trời lại để em nó phải chịu điều cay đắng và nghiệt ngã đến như vậy?
Tôi thật sự không tin và không thể chấp nhận được sự thật này.
Tại sao Thái và Trang lại tàn nhẫn và ác độc đến như vậy?
Pháp luật sẽ xử lý họ một cách xứng đáng nhất.
Anh Vinh cho biết.
Bên cạnh đó, anh Vinh cũng thay mặt gia đình để gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến cộng đồng mạng, báo chí, truyền thông.
Đã lên tiếng bảo vệ lẽ phải trên cơ sở thượng tôn pháp luật.
Đồng thời, mọi người khi biết đến câu chuyện của VA đã quan tâm, chia sẻ sự mất mát, nỗi đau của gia đình.
Liên quan đến vụ việc cháu VA 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1900.
95 đối xử dã man.
Chị Nguyễn Thị Hát là mẹ ruột của VA cho biết, đã có đơn gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh và Công an quận Bình Thạnh đề nghị khởi tố Nguyễn Kim Trung Thái, bố VA và Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Đơn đề nghị khởi tố Thái của chị Hát được gửi đến cơ quan chức năng sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với bà Trang để điều tra về hành vi hành hạ trẻ em.
Chị Hát cho hay, chị và Nguyễn Kim Trung Thái đã ly hôn hơn một năm.
Chị sinh được một trai một gái, cháu trai ở với mẹ, cháu gái là VA ở với bố.
Gia đình tôi cũng phức tạp, nhiều chuyện xảy ra lắm. Lần cuối gặp con là một năm trước.
Suốt năm rồi tôi xin gặp cháu mà không được, không nghe tin tức gì, tôi muốn gặp phải liên hệ cô Trang.
Chị Hát cho hay, kể từ sau khi ly hôn, chị bị chồng cũ ngăn cấm gặp con gái.
Suốt hơn một năm qua, chị chỉ gặp con gái 2-3 lần.
Thời gian mới chuyển tới trung cư, chị Hát thường gọi điện thoại nhờ bà giúp việc đưa con gái xuống dưới sảnh trung cư để gặp mặt.
Nhưng ông Thái ngăn cấm và gắn camera trong nhà để giám sát.
Sau đó chị Hát tìm đến trường để gặp con, hai mẹ con ôm nhau khóc rất nhiều.
Thậm chí Thái còn chặn chị trên các tài khoản mạng xã hội để vợ cũ không có chút tin tức gì về con.
Mỗi khi nhớ con, chị Hát lại tìm tới trường, tìm tới chung cư nơi con sống, liên lạc với người giúp việc nhà Thái.
Nhưng sau này cũng không thể gặp con.
Chị Hát đã phải nhờ những người còn kết nối trên mạng xã hội với Thái để hỏi họ hình ảnh về con gái.
Khi xem được hình ảnh chụp chung của con với Thái và người tình, chị đã nghĩ con gái mình vẫn ổn mà không hề hay biết nỗi đau từng ngày mà con gái đang phải chịu đựng.
Ông Nguyễn Quang Vinh là anh trai của chị Hát cũng cho biết.
Nhiều lần em gái mình đã tìm cách gọi điện, thuyết phục và thậm chí năn nỉ cả người dì ghẻ cho hai mẹ con gặp nhau.
Nhưng người này không đồng.
Ý.
Ông Vinh cũng cho biết, lần cuối người mẹ gặp con là từ tháng 12 năm ngoái, cách đây đã một năm.
Lúc đó hai mẹ con gặp nhau tại trường và ôm nhau khóc nức nở.
Lúc đó cháu ôm mẹ khóc và nói một câu mà đến bây giờ tôi nghe lại rất nhiều lần, vẫn thấy thương hai mẹ con.
Cháu nói, ba đã cấm con không gặp mẹ rồi mà, sao mẹ gặp con làm gì?
Và rồi hai mẹ con ôm nhau khóc.
Mặc dù còn nhỏ tuổi nhưng cháu rất hiểu chuyện.
Cháu nói với mẹ.
Mẹ ơi, mẹ đừng có khóc, mẹ đừng buồn, mẹ khóc buồn là VA cũng buồn đấy.
Mẹ hứa với VA, mẹ đừng khóc, đừng buồn nữa nhé.
Anh Vinh nghẹn ngào khi kể về lần cuối hai mẹ con cháu VA gặp nhau.
Theo bà LTT, vú nuôi chăm sóc VA từ nhỏ chia sẻ.
Thời gian sau khi bố mẹ Va ly hôn, Va khóc rất nhiều, đêm không chịu ngủ, hai bà cháu nằm ôm nhau khóc.
Khi bố mẹ mỗi người một ngả, đã có lần cháu va vì quá nhớ.
Nên lén gặp mẹ ở trường học, thì khi về, bà T bị Trang la mắng.
Cô ấy hỏi tôi sao để mẹ con VA thăm VA ở trường mà không báo lại.
Tôi nói, ủa mà con nhớ nhau thì gặp chứ có gì đâu.
Phải chi người ta bảo mượn VA về ngủ một đêm hai đêm, tôi còn nói chứ.
Tôi thấy thương quá, cả năm rồi hai mẹ con được gặp có lần đó thôi, bà Tê kể.
Thời điểm nhận tin dữ về con, chị Hát không khỏi bàng hoàng và đau đớn.
Trưa hôm đó đang làm, công an phường gọi tôi ra làm việc. Tôi cũng không hiểu có chuyện gì xảy ra.
Mình có làm gì đâu mà kêu ra công an. Mình mới không lên.
Rồi anh mới nói, con tôi mới mất, tôi xỉu luôn, không kịp nghe thêm gì.
Đồng nghiệp đưa tôi ra trụ sở, tôi cứ ngồi chờ, tự hỏi không biết có nhầm lẫn gì không.
Có khi đó không phải con mình.
Chị Hát nghẹn ngào.
Đến khi cơ quan điều tra thông báo cho chị Hát về vụ việc cháu tử vong nghi có dấu hiệu.
Cố ý gây thương tích.
Chị không dám tin là sự thật.
Gia đình đưa chị về Bình Hưng Hòa gặp con lần cuối.
Nhìn con ngủ trong linh cữu, chị lặng thinh.
Sau khi lo hậu sự và xem kết quả khám bệnh.
Thì được biết Va nhập viện trong tình trạng ngưng thở.
Khắp cơ thể tím tái và đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Do ông Thái ngăn cản không cho tôi gặp con.
Nên tôi không biết trong suốt một năm con sống như thế nào.
Chỉ biết lúc cháu mất, bác sĩ cho biết.
Nguyên nhân do phù phổi, có nhiều vết thương bầm tím.
Chị Hát kể lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Tp hcm đã chuyển hồ sơ vụ việc cháu gái NTVA sinh năm hai nghìn.
Bị gây thương tích dẫn đến tử vong.
Lên cơ quan cảnh sát điều tra pc 1 công an tp hcm.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo điều tra trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Tp hcm đã khôi phục được dữ liệu camera.
Tại căn hộ trung cư Sài Gòn Pearl thuộc quận Bình Thạnh.
Nơi Va sinh sống sau khi bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985 đã chủ động xóa, hòng che giấu.
Cho hành vi tàn bạo của người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Thưa quý vị, những nỗi đau mà nạn nhân đã phải chịu đựng.
Và sự đau xót để lại cho gia đình là quá lớn.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ có hình phạt thích đáng.
Cho những kẻ thù ác, để phần nào xoa dịu những oan ức.
và bất hạnh của cháu Va, cũng như nỗi đau của gia đình nhà ngoại của cháu.
Đồng thời, đây cũng sẽ là án điểm để những hành vi phi nhân tính như vậy.
Sẽ không xảy ra trong tương lai nữa.
Những thông tin về vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.